Thưa quý vị, từ ngày 1 tháng 10, thành phố Hồ Chí Minh sẽ từng bước nới lỏng giãn cách xã hội.
Dự kiến nhiều hoạt động kinh doanh sẽ được phép hoạt động trở lại.
Nhằm thực hiện mục tiêu an toàn để sản xuất và sản xuất phải an toàn.
Tp hcm sẽ cho phép một số loại hình kinh doanh dịch vụ được hoạt động.
Các trung tâm thương mại, siêu thị, cửa hàng tiện lợi, nhà hàng, quán ăn chỉ được bán hàng mang đi.
Trừ trường hợp địa điểm kinh doanh được cơ quan có thẩm quyền cho phép bán ăn uống tại chỗ. Chợ đầu.
các trung tâm thương mại siêu thị cửa hàng tiện lợi nhà hàng quán ăn chỉ được bán hàng mang đi
Các hoạt động thể dục thể thao, rèn luyện sức khỏe hàng ngày của người dân được hoạt động dưới 10 người.
Người dân được tổ chức đám cưới dưới 10 người, tổ chức đám tang từ dưới 20 người cùng một thời điểm.
Có sự giám sát của nhân viên y tế địa phương.
Tp hcm sẽ phối hợp với các địa phương tổ chức việc đi lại cho các đối tượng ưu tiên.
Công vụ, công nhân, chuyên gia, người đi khám chữa bệnh, đồng thời kiến nghị cơ quan có thẩm quyền.
Mở một số đường bay quốc tế và trong nước đến đi từ cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.